Vào tối ngày 27 tháng 1, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 4 xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Cô gái điều khiển xe máy đâm vào người đàn ông đi bộ qua đường khiến hai người nguy kịch.
Khoảng 19 h 30 phút, chiếc xe máy do cô gái tên Mai trú tại tỉnh Bình Phước điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 14 hướng đi từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến đoạn ấp 4 xã Đồng Tiến bất ngờ tông vào ông Nguyễn Văn Giáp trú tại huyện Đồng Phú.
Đang đi bộ từ bên phía tay phải của xe máy qua đường.
Cú tông mạnh khiến cả cô gái điều khiển xe máy và ông Giáp bị văng lên phía trước nhiều mét, bất tỉnh.
Và được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.